Xử lý những trường hợp ra ngoài đường không đeo khẩu trang, tụ tập hai người ở nơi công cộng, rồi tùy tiện đi ra khỏi nhà, không phải là đi mua lương thực thực phẩm mà gây những cái nguồn lây ở trên cộng đồng.
Công an tỉnh là thực hiện hai nhiệm vụ kép, vừa đảm bảo an tự mà vừa phòng chống dịch lây trong cộng đồng.
Ngay sau khi tổ chức ra quân, chỉ trong buổi sáng ngày 14 tháng 7, trên tuyến đường Đồng Khởi, thành phố Biên Hòa, tổ công tác của Công an tỉnh đã phát hiện lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính hơn chục trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Em đi ra là dọn đồ về ạ. Em nghỉ ở chợ một tuần.
Từ hôm cấm là nghỉ, bây giờ ra về có chuột nó cắn toàn đồ vải. Đi là đi hai vợ chồng đi lại mà hàng nó sai thì em biết là em sai. Vâng. Thì xin các anh thông cảm cho em lần đầu. Tính từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức kiểm tra, phát hiện 665 trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19 và đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 337 trường hợp, số tiền gần 1 tỷ đồng.
Theo thông tin, để đảm bảo thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế đã bổ sung thêm một số đối tượng ưu tiên.
Để phù hợp với tình hình thực tế, đối tượng được mở rộng là người lao động, thân nhân người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ thiết yếu như các cơ sở lưu trú, ăn uống, ngân hàng, chăm sóc sức khỏe, dược, vật tư y tế.
Ngoài ra còn có các cơ sở bán lẻ, bán buôn, chợ, công trình xây dựng, các người dân ở vùng và khu vực du lịch, các chức sắc chức việc, các tôn giáo, người lao động tự do, người có nhu cầu xuất cảnh để công tác, học tập và lao động ở nước ngoài, chuyên gia nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Người làm việc trong các cơ quan ngoại giao, lãnh sự, các tổ chức quốc tế hoạt động tại Việt Nam, người làm việc, học sinh, sinh viên tại các cơ sở giáo dục đào tạo, lực lượng bác sĩ trẻ, người làm việc tại các cơ quan, đơn vị hành chính và các tổ chức hành nghề luật sư, công chứng, đấu giá.
Báo Lao động thông tin, Bộ Y tế vừa đồng ý triển khai việc tiêm hai mũi vaccine COVID-19 khác nhau nếu tình trạng thiếu vaccine COVID-19 vẫn tiếp diễn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO lại khuyến cáo không tiêm hai loại vaccine COVID-19 khác nhau.
Câu hỏi đặt ra là quyết định của Bộ Y tế có đang mâu thuẫn với khuyến cáo của WHO hay không?
Việc tiêm hai loại vaccine COVID-19 có ảnh hưởng đến an toàn và sức khỏe của người dân hay không?
Giáo sư Nguyễn Văn Tuấn, khoa Y Đại học New South Wales cho rằng tình trạng thiếu vaccine lại là một cơ hội cho Việt Nam.
Nếu tôi có một lời khuyên cho nhà chức trách, tôi sẽ nói hãy nắm lấy cơ hội này để làm nghiên cứu so sánh hiệu quả của việc trộn vaccine.
Việt Nam đang tiêm nhiều loại vaccine và đây là cơ hội vàng để làm một nghiên cứu quan sát.
Theo thông tin trên báo Tuổi Trẻ, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có chỉ đạo triển khai gấp gói hỗ trợ 26.000 tỷ đồng hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Theo thông tin, Chính phủ đã có nghị quyết 68 triển khai gói 26.000 tỷ đồng hỗ trợ doanh nghiệp người dân. Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đào Ngọc Dung đã nhấn mạnh, người dân đang rất khó khăn, đang từng ngày mong chờ được nhận hỗ trợ theo tinh thần nghị quyết 68 của chính phủ.
Chậm nhất là trong tuần này, các địa phương phải triển khai ngay, triển khai chậm là có lỗi, trục lợi là có tội với người dân.
Theo Bộ trưởng Đào Ngọc Dung, cả nước có khoảng 13 triệu lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, trong đó có trên 557.000 người bị mất việc.
Một triệu người phải tạm nghỉ hoặc là tạm ngừng việc, 4,3 triệu người bị cắt giảm giờ làm hoặc buộc phải nghỉ giãn việc, nghỉ luân phiên.
Đặc biệt, đợt dịch thứ tư này đã đang xâm nhập và tác động vào các khu công nghiệp và khu chế xuất, làm ảnh hưởng nghiêm trọng những tác động tiêu cực đến người lao động.
Cũng trên báo Lao động thông tin, trong bối cảnh đại dịch COVID-19 bùng phát, người lao động mất việc cần vay tiền để trang trải cuộc sống trong mùa dịch.
Tuy nhiên, để vay tiêu dùng từ các công ty tài chính cũng không phải là dễ với đủ các chi phí, còn nếu không hiểu biết thì sẵn sàng bị sập bẫy các ứng dụng cho vay với lãi suất cắt cổ.
Trong bối cảnh dịch bệnh bùng phát, với những người lao động thời vụ thì đây là thời điểm khó khăn vì không có công việc, đồng nghĩa là không có thu nhập.
Để trang trải chi phí cuộc sống, nhiều người không am hiểu kiến thức đã tiếp cận các thông tin cho vay tiêu dùng qua app, thông qua Zalo hay mạng xã hội.
Lợi dụng tình trạng này, nhiều tổ chức cá nhân chưa được cấp phép nhưng đã mạo danh các tổ chức tài chính, lợi dụng tính chất nhanh chóng, tiện lợi khi cho vay tiền qua app đã lừa người dân đóng các khoản phí để được vay tiền.
Nhiều ngân hàng cảnh báo việc lừa đảo làm hồ sơ giả mạo được mô phỏng các điều khoản theo mẫu hợp đồng vay hay mạo danh ứng dụng vay tiền của ngân hàng để tiếp cận người cần vay tiền và lừa đảo.

Nhà khi không có việc cần thiết. Trước tình trạng trên, thì công an thành phố đã triển khai lực lượng.
Tuần tra khép kín địa bàn để xử lý các trường hợp vi phạm, đồng thời giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Hai người đàn ông này chở nhau trên xe gắn máy nhưng không đội nón bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Trên đường Phạm Văn Chiêu đã bị tổ tuần tra xử lý vi phạm trong phòng chống dịch Covid-19.
Của công an quận Gò Vấp lập biên bản với hai hành vi là không đội nón bảo hiểm và vi phạm chỉ thị 16.
Ra ngoài khi không có việc cần thiết. Tổng mức phạt tiền là 2.250.000 đồng. Anh này là trường hợp của ảnh là đi rút tiền, đó là trường hợp cần thiết của ảnh thì chúng tôi sẽ giải quyết trường hợp đó. Còn riêng anh không có lý do gì cả, anh nói ra ngoài mua đồ ăn. Mà hiện tại các cửa hàng ăn uống hiện tại là được tạm dừng hết rồi, thì làm gì ra mua đồ ăn được, còn anh không có lý do nào.
Chúng tôi đã phỏng là đã ghi hình anh được, đã hỏi anh rồi, anh ra làm gì, anh chở anh này đi. Nó quá là phi lý, trong khi đó anh không có giấy phép lái xe mà anh lấy cái xe anh chở người khác đi và vi phạm luật giao thông, rồi ra đường trong trường hợp không cần thiết, đó là hành vi của anh. Thì ra đường đang trong cách ly vi phạm. Em sửa sai. Tương tự, hàng chục người dân tham gia giao thông trên đường nhưng chủ quan không đội nón bảo hiểm.
Đã bị dừng xe xử lý. Đa số giải thích là đi mua đồ dùng thiết yếu.
Song bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an sẽ xác thực lại việc ra khỏi nhà của người dân.
Là có chính đáng hay không. 11 chốt cố định của chúng tôi là không có bỏ.
Nhưng mà nó chuyển sang hình thức gọi là hình thức tuần tra lưu động quanh khu vực đó để nhằm hai mục tiêu.
Thứ nhất là tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống các loại tội phạm.
Thứ hai là kiểm tra, kiểm soát để xử lý những trường hợp ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Vi phạm như việc không đeo khẩu trang để nhằm mang tính răn đe những người mà không có được phép ra ngoài đường.
Để mà thực hiện tốt cái việc là phòng chống dịch.
Thì hiện tại thì cái lực lượng của chúng tôi là tuần tra kiểm soát.
24 trên 24 khép kín trên 17 tuyến đường trên địa bàn quận.
Để kiểm soát tất cả các hành vi của người vi phạm, từ vi phạm giao thông cho đến vi phạm không đeo khẩu trang.
Ra hài trong trường hợp không cần thiết.
Chúng tôi luôn tạo điều kiện để những người dân khi tham gia giao thông đến các cơ sở sản xuất.
Mà đúng theo tinh thần của văn bản số 2279 của thành phố.
Thì chúng tôi luôn tạo điều kiện.
Nhưng bên cạnh đó chúng tôi cũng cương quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp ra ngoài không có lý do.
Và vi phạm việc không đeo khẩu trang.
Tại vì em.
Ở có một mình nên là em rất là ít khi ra ngoài.
Lâu lâu em ra ngoài một lần em mua đồ ăn em trữ mấy ngày em mới về.
Mà tại bữa nay dịch quá nên là hết đồ ăn rồi đi ra ngoài cũng đâu có nghĩ gì đâu.
Lần sau ra ngoài thì nhớ đội mũ thôi.
Đội mũ mang giấy tờ chứ bị bắt thì biết sao được.
Rút kinh nghiệm là em mang thêm sổ tạm trú với em.
Không biết vì em mang vớt giấy tờ với cả thẻ ngân hàng đi thôi.
Chứ em cũng không biết.
Vì em không đi đâu cả.
Ở nhà thì cũng không đi đâu.
Chỉ có con thiếu gì.
Đồ dùng gia đình có gì thì ra mua thôi.
Xong là quay về luôn.
Cũng không tà té vào chỗ đông người tụ tập làm gì cả.
Thế nên để cần thiết để hạn chế người ra đường để đỡ dịch bệnh nó đỡ phát sinh, để người dân được mở cửa trở lại để hoạt động bình thường. Em.
Ủng hộ, rất là ủng hộ điều đấy.
Tại quận 11, lực lượng công an cũng tổ chức tuần tra lưu động trên khắp các tuyến đường ngõ hẻm.
Để đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông và kiểm tra xử lý người dân ra đường không có lý do. Một số.
Hợp bỏ chạy khi thấy tổ tuần tra, tuy nhiên đã bị dừng xe xử lý.
Thực hiện chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố, lực lượng công an sẵn sàng tạo điều kiện cho người dân ra ngoài khi có việc thật sự cần thiết.
Tuy nhiên cũng sẽ kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Do đó, người dân cần đồng tình chấp hành nghiêm chỉ thị 16 để tạo điều kiện thuận lợi cho thành phố sớm dập được dịch bệnh.
Tương tự thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai những ngày qua cũng đã quyết liệt ra quân.
Nhắc nhở xử lý người ra đường không có lý do chính đáng, nhiều cửa hàng bán các mặt hàng không thiết yếu.
Để xảy ra tình trạng tụ tập đông người gây cản trở công tác chống dịch của địa phương.
Các tổ công tác của công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa đồng loạt ra quân thực hiện kiểm tra việc chấp hành giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của Ủy ban Nhân dân tỉnh, chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo ghi nhận, ngày thứ ba giãn cách trên các tuyến đường nội ô thành phố Biên Hòa, đường đã vắng hơn.
Song vẫn còn nhiều người đi lại.
Lực lượng chức năng đã dừng xe ngẫu nhiên kiểm tra nhắc nhở người dân chấp hành các quy định giãn cách.
Một số trường hợp không nêu được lý do ra ngoài chính đáng bị lập biên bản xử phạt. Trong thời gian đầu khi mà thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Ủy ban tỉnh thì tâm lý của một số người dân là mong muốn để ra ngoài, sợ sẽ giãn cách toàn xã hội, do là mua lương thực, thực phẩm và làm giải quyết những công việc còn tồn tại, thì lực lượng chức năng chúng tôi sẽ tập trung là tuyên truyền.
Mặc dù giãn cách xã hội, nhưng theo ghi nhận của phóng viên.
Vẫn còn tình trạng nhiều cửa hàng bán mặt hàng không thiết yếu vẫn mở bán.
Nên bị lập biên bản xứ phạt do bán hàng không thiết yếu và để tập trung đông người so với quy định.
Qua công tác kiểm tra đó thì.
Quán sẽ là chủ động hơn nữa trong cái việc mà cho khách vào quán.
Sẽ giữ khoảng cách tối đa là một lần chỉ có một hai người khách vào quán thôi.
Theo báo cáo, từ khi thực hiện giãn cách xã hội.
Đồng Nai đã có 337 trường hợp vi phạm, bị lập biên bản xứ phạt với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Riêng thành phố Biên Hòa đã lập hồ sơ xử lý hơn 200 trường hợp vi phạm phòng dịch.
Như không đeo khẩu trang, ra đường trong trường hợp không cần thiết, tập trung đông người.
Không chấp hành ngừng kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu.
Không giữ khoảng cách tối thiểu với số tiền xứ phạt gần 300 triệu đồng.
Thưa quý vị, để tránh chốt kiểm dịch của lực lượng chức năng.
Thì hai đối tượng là Nguyễn Hữu Tài sinh năm 1998.
Ngụ tại phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Và Phạm Nhật Quang sinh năm 1998, ngụ tại xã Thành Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Đã chạy ngược chiều, đồng thời có hành vi chống người thi hành công vụ.
Nên đã bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Ngày 13 tháng 7, Tài và Quang điều khiển xe mô tô chạy ngược chiều trên đường Võ Nguyên Giáp.
Để tránh chốt kiểm dịch thì bị lực lượng cảnh sát giao thông trật tự phát hiện.
Và yêu cầu dừng xe để kiểm tra y tế, nhưng hai đối tượng bỏ chạy vào đường dân sinh.
Tổ tuần tra đã dùng xe mô tô đuổi theo khoảng 2 km thì đuổi kịp, khống chế tên Quang.
Thì đối tượng rút dao ra chống trả lại.
Nguyễn Hữu Tài cũng lấy dao để trong cốp xe ra đe dọa để giải vây cho đồng bọn.
Lúc này người dân tại khu vực chạy ra hỗ trợ lực lượng chức năng.
Nên hai tên lên xe bỏ chạy nhưng ngay sau đó bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi chống người thi hành công vụ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng tạm giữ hình sự.
Củng cố hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Quang và Tài.
Về hành vi chống người thi hành công vụ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.

Thiếu hụt lái xe vận tải tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh ở khu vực phía Nam.

Và có thời gian có hiệu lực của giấy xét nghiệm covid mười chín.
Đối với các trường hợp có thời gian di chuyển và chờ đợi để xếp dỡ hàng hóa vượt quá.
Thời hạn có hiệu lực của giấy xét nghiệm covid 19 có thể bố trí lái xe theo phương án.
Phương án 1, sử dụng lái xe dự phòng của đơn vị để thay lái trên hành trình vận chuyển.
Phương án 2, phối hợp với đơn vị vận tải khác tại địa phương nơi đến.
Địa phương trên hành trình vận chuyển để bố trí đổi lái xe khác.
Phương án 3 yêu cầu lái xe đến các địa điểm xét nghiệm, cơ quan y tế.
Tại địa phương nơi đến, địa phương trên hành trình để thực hiện xét nghiệm theo quy định.
Lái xe thay thế phải đảm bảo tuân thủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa tiếp tục chỉ đạo.
Các đơn vị vận tải, đơn vị khai thác bến xe hướng dẫn yêu cầu người dân.
Khi tham gia giao thông đến Hà Nội từ các tỉnh thành phố khác.
Thực hiện khai báo y tế qua các phần mềm khai báo y tế hoặc khai báo giấy.
Và cung cấp thông tin hành khách.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị vận tải phải ghi chép.
Lưu trữ thông tin hành khách, từ chối phục vụ đối với hành khách.
không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Các đơn vị khai thác bến xe phải kiểm tra, rà soát việc ghi chép thông tin hành khách.
Của các đơn vị vận tải, nhà xe và tổng hợp báo cáo sở trước 10 giờ hàng ngày.
còn đối với một trăm mười tám
Tuyến xe buýt trợ giá, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội vừa gia hạn.
Thời gian điều chỉnh tạm thời phương án vận hành cho đến hết ngày 31 tháng 7 năm nay.
Cụ thể, đối với các tuyến buýt trục chính, lưu lượng hành khách đi lại cao.
Xem xét điều chỉnh giảm dịch vụ ở mức hợp lý.
Các tuyến buýt có tần suất thấp từ 20 phút một lượt trở lên.
Và các tuyến xe buýt có lộ trình độc đạo xem xét điều chỉnh về mức 30 phút một lượt.
Giãn tần suất chạy xe giờ thấp điểm hoặc giữ nguyên dịch vụ.
Việc điều chỉnh dịch vụ trên nguyên tắc bảo đảm không làm xáo trộn lớn đến nhu cầu đi lại của hành khách.
Dịch vụ các tuyến được rà soát, điều chỉnh dựa trên nhu cầu đi lại và đặc thù hoạt động của từng tuyến.
Trước đó, phương án điều chỉnh này đã được áp dụng trong đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Kể từ ngày mùng 7 cho đến hết ngày 30 tháng 6.
Khoảng 2 năm trở lại đây, từ khi dịch bệnh COVID-19 có chiều hướng phức tạp.
Với những khuyến cáo về việc tăng cường tập thể dục thể thao, tăng cường sức đề kháng trước dịch bệnh.
Thì người dân cũng đã bắt đầu quan tâm nhiều hơn đến sức khỏe của bản thân mình và những người thân.
Và khi các công viên hay là các phòng tập đều được yêu cầu đóng cửa để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Thì người người nhà nhà lại tìm đến xe đạp như một bài tập thể dục hiệu quả.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích mà nó đem lại.
Thì cũng có không ít những mặt trái đến từ ý thức của những người tập thể dục trên đường giao thông.
Sáng sớm hay mỗi buổi tối, thật không khó để bắt gặp những đoàn xe đạp tập thể dục.
Tại các tuyến phố cổ hay khu vực Hồ Tây, Hồ Gươm của thủ đô Hà Nội.
Chậm rãi, nhẹ nhàng, thong dong và thư thái.
Một môn thể thao phù hợp với mọi lứa tuổi, vừa có thể thư giãn ngắm nhìn phố phường.
Vừa rèn luyện sức khỏe, nâng cao khả năng đề kháng với dịch bệnh.
Và vì thế, không quá khó hiểu vì sao phong trào xe đạp tại Hà Nội lại phát triển mạnh đến như vậy trong 2 năm trở lại đây.
Tôi hy vọng là với cái việc mà đại dịch mà mọi người quay trở lại với xe đạp bây giờ thì nó cũng sẽ tạo ra một cái thói quen, dần dần thay đổi thói quen.
Mà ngày xưa cái thời bao cấp thì cũng đi xe đạp cũng là một cái phương tiện chủ yếu, đam mê đến tận bây giờ.
Với một số lượng rất lớn và có một cái sức hấp dẫn cho tất cả các lứa tuổi.
Thế chúng ta thấy rằng là đây có thể gọi là một cái tín hiệu rất đáng mừng.
Đáng mừng bởi vì là chúng ta là nếu như mà xe đạp.
Đi tuyến ngắn thì nó vừa là cái tiết kiệm được cái hạ tầng đô thị đi lại tốt này.
Cái cảm nhận thành phố tốt hơn này, cái ô nhiễm ít hơn này.
Thế rồi thì cái rèn luyện sức khỏe cũng sẽ phát triển hơn.
Thế và con người gần gũi với nhau hơn rất nhiều.
Đấy chính là những cái điểm mạnh.
Rất nhiều tín hiệu tích cực được mang đến cùng chiếc xe đạp.
Thế nhưng, song song với đó vẫn còn nhiều mặt trái đến từ ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông.
Tập thể dục rèn luyện sức khỏe bằng xe đạp.
Thoải mái, bất chấp nguy hiểm, chạy từng đoàn trên đường cao tốc.
Thậm chí chống đối các lực lượng chức năng trong việc kiểm soát an toàn cho tính mạng của bản thân họ.
Những người trưởng thành cả về trách nhiệm và ý thức còn làm vậy được.
Thì khó có thể trách các em thanh thiếu niên.
Bốc đầu, len lỏi qua những phương tiện dừng chờ đèn đỏ.
Thậm chí một em khác còn biến những người chờ đèn đỏ thành khán giả.
Cho một màn biểu diễn trên sân khấu chính là ngã tư giao cắt.
Mong rằng các bậc phụ huynh.
Khi chứng kiến con em mình diễn xiếc trên đường như thế này.
Sẽ thay đổi được suy nghĩ.
Ở nhà cháu nó ngoan lắm.
Một số thanh niên hay một số người có tính chất là.
Nó kích thích, bị kích động nhiều.
Cho nên là nhiều khi có một tư thế muốn thể hiện một cái gì đấy.
Hoặc là thể hiện là mình có thể tài năng.
Hoặc là thể hiện một cái khía cạnh để cho mọi người quan tâm.
Thì dẫn đến là tức là ngay đi trên đường phố thì cũng bốc đồng cái xe đạp lên.
Rồi là múa may quay cuồng bằng xe đạp.
Như kiểu ngàn chiếc.
Hay là một số người thì lại chạy đường cao tốc.
Để đi lại cũng vừa là tiện lợi mà vừa là cũng là để thể hiện.
Còn trẻ con thì cái nhu cầu nó càng lớn hơn.
Khi nó đã ra giao tiếp với bên ngoài.
Là nó muốn trò chuyện với bên ngoài bằng ngôn ngữ của nó.
Bằng ngôn ngữ hình thể có.
Và cái ngôn ngữ mà cái phương tiện nó đi lại có.
Bằng cái tài nghệ của nó.
Do vậy là đây chính là một biểu hiện tâm lý.
Thế còn khi chúng ta lại quy nó.
Cái biểu hiện tâm lý vào trong một cái không gian chung.
Mà nhất là lại không gian giao thông.
Nơi mà người ta đòi hỏi.
Con người ta phải có những quy định khắt khe.
Để đảm bảo an toàn cho mình và cho những người xung quanh nữa.
Cho người cùng tham gia nữa.
Thì câu chuyện đó đã trượt sang một cái lĩnh vực khác.
Mà thành phố này chưa chuẩn bị.
Cũng theo các chuyên gia thì có hai khía cạnh.
Để có thể kiểm soát được phong trào đi xe đạp.
Được an toàn và lành mạnh.
Thứ nhất, tạo hạ tầng riêng cho người đi xe đạp.
Thứ hai, nâng mức xử phạt đối với những vi phạm.
Của người đi xe đạp để nâng cao nhận thức.
Và cả hai, chúng ta đều chưa có sự chuẩn bị.
Và rất khó thực hiện.
Thế nhưng là xử lý vi phạm bây giờ chúng ta rất là khó.
Hiện nay thì cái mức độ xử phạt đối với những người đi xe đạp.
Thì nó cũng không thể nâng cao quá được.
Nó khác với đi xe mô tô, xe gắn máy.
Và hoặc là đi lái.
Thế nếu chúng ta nâng cao quá.
Nên thì có khi là nó còn đang có vướng.
Nhiều vấn đề liên quan đến dân sinh.
Và chúng ta chưa được.
Và tôi nghĩ rằng là.
Việc mà chúng ta có thể xử lý cái xe đạp này.
Gọi là giam giữ xe đạp.
Thì có khi cái tiền cái công giữ ông giữ.
Thì còn gấp mấy lần so với cái giá trị của cái xe.
Thì chúng ta nên cân nhắc lại cái phương án.
Nó là một các cái em nhỏ.
Là cái năng lượng giải phóng.
Nó muốn thể hiện cái sức khỏe của nó.
Khi mà nó vượt ra khỏi.
Nhất là ở tuổi vị thành niên.
Nó là đáng trách, tức là nó thể hiện.
Ở cái chỗ đấy thì nguy hiểm cho các cháu.
Thế và làm phiền cho những người khác.
Nó là những hình ảnh nó phản cảm.
Chúng ta thấy rằng là cần lắm.
Cho cái thế hệ trẻ những không gian.
Nhưng mà văn minh, lành mạnh.
Và không ảnh hưởng đến tính mạng của bản thân.
Người tham gia cũng như là những người xung quanh.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chính thức vận hành từ ngày 1 tháng 7.
Đã tạo rất nhiều thuận lợi cho người dân.
Trong khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Tại thành phố Đà Nẵng, công an các đơn vị.

Nhanh chóng triển khai, phổ biến những quy định mới.
Và đã nhận được sự quan tâm ủng hộ rất lớn từ người dân.
Đây không phải là lần đầu tiên.
Làm thủ tục nhập sinh cho con.
Thế nhưng anh Đào Ngọc Tuấn lại rất bất ngờ.
Bởi các thủ tục gần như đã được thay đổi hoàn toàn.
Thay vì phải chuẩn bị photo nhiều giấy tờ.
Giờ đây anh chỉ cần vài thao tác đơn giản.
Đã có thể nhanh chóng hoàn tất.
Thủ tục nhập sinh cho con.
Ngay tại công an phường.
Giờ thì khỏi không cần.
Phải cầm photo đồ.
Cầm sổ hộ khẩu là.
Về đem lên cho rườm rà.
Giờ có sẵn trong máy rồi.
Cần đi tới.
Lui bổ sung.
Làm thuận tiện hơn, đỡ phải đi lại.
Giờ tới công an phường không cần.
Mà lên quận nữa.
Là địa phương có lượng người tạm trú đông.
Phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Cũng đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến những điểm mới của luật cư trú.
Năm 2020, nhất là những quy định.
Liên quan đến thủ tục đăng ký tạm trú của.
Công dân hiện nay như việc công an.
Xã, phường, thị trấn sẽ là cơ quan.
Tiếp nhận giải quyết các thủ tục.
Tạm trú, thường trú cho công dân.
Và tất cả thông tin sẽ được cập nhật.
Trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và cơ sở dữ liệu.
Về cư trú. Những quy định mới này.
Đang nhận được sự quan tâm.
Và ủng hộ rất lớn của người dân.
Tất cả là đều là vô máy.
Và quản lý trên máy thì.
Nó sẽ thuận tiện hơn bất cứ khi mình.
Đi đến những khu vực nào.
Đi chăng nữa thì chỉ cần mở máy ra là.
Đã có thông tin mình ở trên máy.
Đưa cái việc quản lý mà cư trú xuống.
Cho xã phường thì là mình cảm thấy.
Đó là tạo điều kiện thuận lợi.
Rất là cho cán bộ chiến sĩ.
Ở cấp cơ sở bởi vì qua đây.
Có thể quản lý tốt được cán bộ nhân dân.
Nắm chắc được di biến động cũng giống như là.
Con người cụ thể để cũng như để đảm bảo.
Được cái công tác an ninh trật tự.
Hoặc là đề ra những cái biện pháp.
An sinh xã hội để tham mưu cho ủy ban.
Thêm một cái thuận lợi nữa là.
Theo mình nghĩ thì luật cư trú mới.
Đã là khi mà ban hành.
Thì có những cái ràng buộc.
Trong cái việc xóa tạm trú.
Hoặc là cái gắn với chủ sở hữu hợp pháp.
Thì đảm bảo cái quyền lợi chính xác hơn.
Cho cán bộ nhân dân, đồng thời là.
Để cho cán bộ nhân dân là ví dụ như khi.
Di biến động là đi đâu thì chúng ta phải đăng ký đầy đủ.
Để có thể là cái nơi địa phương đến.
Người ta quản lý được thực tế.
Được cái cư trú thực tế, đó là cái điều quan trọng nhất.
Việc tra cứu thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư khi giải quyết các thủ tục.
Hành chính đã thay thế cho việc.
Phải xuất trình hoặc nộp bản sao.
Có chứng thực các giấy tờ công dân.
Khi thực hiện thủ tục hành chính.
Rút ngắn thời gian xử lý, giảm chi phí.
Và thời gian đi lại, nâng cao chất lượng.
Phục vụ nhân dân. Ngoài ra.
Việc kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư với các hệ cơ sở dữ liệu.
Chuyên ngành cũng tạo điều kiện.
Thuận lợi, nhanh chóng và đơn giản nhất.
Cho công dân khi thực hiện.
Các thủ tục hành chính liên quan.
Thưa quý vị, mỗi ngày.
Số ca mắc mới covid 19 đều.
Gia tăng đáng lo ngại, chỉ riêng trong ngày hôm qua.
Con số kỷ lục lên đến gần 3.000 ca.
Nhiều nhất vẫn là thành phố Hồ Chí Minh.
Với hơn 2.000 ca. Tình hình ngày càng.
Phức tạp khó lường, nhiều địa phương đã thực hiện.
Giãn cách xã hội ở các cấp độ, người dân.
Được khuyến cáo hạn chế tối đa đi.
Ra đường với những trường hợp ra đường không.
Cần thiết thì còn bị xử lý vi phạm quy định.
Phòng chống dịch. Đóng cửa ở nhà.
Đồng nghĩa với việc là cuộc sống và sinh hoạt.
Sẽ bị ảnh hưởng. Từ 2 năm nay, dịch bệnh.
Đã khiến cho đời sống của người lao động gặp.
Không ít khó khăn và với mong muốn chia sẻ.
Tiếp sức cho đội ngũ y tế, bệnh nhân.
Và người dân ở vùng dịch, những ngày vừa qua.
Hàng chục tấn rau xanh trên chuyến xe.
Không đồng do người dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk đóng góp đã xuất phát.
Hướng về thành phố mang tên Bác.
Ngày 6 tháng 7, chuyến xe.
Đầu tiên vận chuyển 13 tấn.
Rau củ quả bắt đầu xuất phát.
Từ Đắk Lắc tới thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình có sự chung tay ủng hộ.
Của Hội Chữ thập đỏ thành phố Buôn Ma Thuột.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Đắk Lắc.
Cùng nhiều cá nhân tổ chức trên địa bàn tỉnh.
Tất cả đều mong muốn góp chút.
Công sức của mình ủng hộ người dân.
Nơi tâm dịch.
Ý tưởng là chia sẻ.
Rau xanh đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó cũng là một phần.
Để hỗ trợ cho người.
Nông dân trên địa bàn.
Của Buôn Thuột chúng tôi.
Hỗ trợ trong đó.
Tổng cộng là số lượng là.
Trên 12 tấn để hỗ trợ cho.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc này, hiện nay.
Cái tình hình dịch bệnh như thế thì.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng cái sự.
Chia sẻ của chúng tôi.
Sẽ đến với người dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình được tổ chức với mục đích.
Vừa chia sẻ khó khăn với người dân.
Vùng dịch vừa giảm bớt nỗi lo.
Tiêu thụ nông sản do dịch covid mười chín.
Của bà con nông dân trên địa bàn thành phố.
Giữa cái nắng nóng.
Oi bức trưa hè, nhưng ai cũng cố gắng.
Để chuyến xe đến các địa điểm.
Tiếp nhận đúng giờ.
Quan tâm của Đảng ủy lãnh đạo công an tỉnh.
Cũng như là sự hỗ trợ của.
Các mạnh thường quân và các.
chị em hội viên hồ chí minh quang tỉnh thì chúng tôi
Cũng đã phối hợp cùng với nhà hàng.
Tiệc cưới Victory tổ chức.
Một chuyến xe hướng về.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi đang.
Bùng phát mạnh mẽ dịch Covid và chúng tôi hy vọng rằng.
Với những sự quan tâm cũng như là sự.
Ủng hộ từ các mạnh thường quân.
Từ Hội Phụ nữ Công an tỉnh và đặc biệt.
Từ nhà hàng Tiệc Cưới Factory. Thì.
Những tình cảm mà.
Chúng tôi dành cho.
Hồ Chí Minh thì sẽ góp phần.
Cùng với nhân dân cả nước cổ vũ động viên.
Cho nhân dân thành phố sẽ sớm vượt qua.
Tại thời điểm dịch đang có diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, việc tìm.
Đơn vị vận chuyển hàng hóa là rất khó khăn.
Nhờ sự kết nối của các mạnh thường quân.
Tại tỉnh Đắk Lắc và thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn có nhiều nhà xe sẵn sàng.
Ủng hộ chuyến xe từ thiện tới vùng dịch.
Bên cạnh đó, Hội Chữ thập đỏ.
Thành phố Buôn Ma Thuột dưới sự chỉ đạo.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố đã hỗ trợ.
Các trang thiết bị phòng dịch.
Test nhanh COVID-19 cho các tài xế.
Qua đó đảm bảo an toàn y tế.
Cho các tài xế đến và trở về.
Từ vùng dịch.
Hội Chữ thập đỏ thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì tôi thiết tha kêu gọi.
Các mạnh thường quân.
Các nhà hảo tâm tiếp tục chúng ta.
Có nhiều chuyến xe nghĩa tình nữa.
Để cho hỗ trợ cái vùng tâm dịch.
Đang rất là nóng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và bây giờ hiện tại bây giờ là cái tâm dịch này đã.
Đã dẫn đầu cả nước về những cái ca bệnh.
Do vậy cho nên là.
Mong muốn của Hội Chữ thập đỏ thành phố.
Nhiều nhiều thêm nhiều chuyến xe.
Kết nối nghĩa tình để ủng hộ.
Cho bà con đang phải chống chọi.
Với những cái bệnh dịch bệnh.
Trong thời gian tới.
Những chuyến xe yêu thương không đồng.
Sẽ tiếp tục đến thành phố Hồ Chí Minh.
Để trao tặng thực phẩm.
Cho các bệnh viện, khu cách ly.
và người dân khó khăn trên địa bàn thành phố.
Hành động nhỏ tạo nên nghĩa cử lớn.
Mong rằng những chuyến xe.
Rau xanh nghĩa tình sẽ phần nào.
Giúp người dân nơi tâm dịch.
Vượt qua những ngày tháng khó khăn.